Công an tp Hcm thống kê trong 15 ngày tăng cường giãn cách xã hội đã lập biên bản 11.000 trường hợp ra đường.
Không có lý do chính đáng, đề xuất xử phạt số tiền là hơn 17 tỷ đồng.
Qua thống kê từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9, tại 914 chốt kiểm soát của công an thành phố.
Đã kiểm tra hơn 2,1 triệu phương tiện, trong đó có hơn 560.000 ô tô, hơn 1 triệu xe gắn máy.
Với gần 950 lượt người.
Công an thành phố đã lập biên bản xử lý đối với 11 trường hợp vi phạm.
Và đề xuất xử phạt số tiền hơn 17 tỷ đồng.
Các trường hợp bị xứ phạt chủ yếu do lỗi ra đường không chính đáng.
Đồng thời phát hiện ra một số trường hợp F di chuyển trên đường.
Công an thành phố đã phát hiện 63 trường hợp thuộc diện F0 lưu thông trên đường.
Trong đó thì có 29 trường hợp thuộc diện cấp giấy đi đường.
Còn lại là các trường hợp khác thì là đi khám chữa bệnh, đi tiêm ngừa.
Rồi shipper không thuộc diện cấp giấy.
Công an thành phố đã tiến hành thu hồi 9 giấy đi đường.
Đưa vào danh sách cảnh báo hủy giấy đi đường 20 trường hợp.
Kết quả xác minh 63 trường hợp thì có 10 trường hợp đã khỏi bệnh Covid.
Trường hợp đang cách ly tập trung, còn lại cách ly tại nhà.
Thời gian qua, việc thực hiện kiểm soát nghiêm ngặt giãn cách xã hội.
Với nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó, đã có chuyển biến rõ rệt.
Lưu lượng phương tiện lưu thông giảm khoảng 85% so với trước ngày 23 tháng
Tuy nhiên, vẫn còn một số.
Số ít bộ phận người dân ra ngoài mà không có lý do chính đáng.
Trong quá trình thực hiện tăng cường giãn cách xã hội.
Thành phố đã linh động.
Kịp thời giải quyết kịp thời những vướng mắc.
Khi kiểm soát các phương tiện và đối tượng lưu thông.
Vừa đảm bảo hạn chế tối đa lưu thông.
Nhưng vẫn phải đảm bảo phục vụ các nhu cầu thiết yếu.
Của người dân.
Về y tế, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang có hơn 42 bệnh nhân mắc Covid 19.
Đang được điều trị.
Trong đó có hơn 3 trẻ em dưới 16 tuổi.
Gần 3 bệnh nhân nặng và đang thở máy.
Hai bệnh nhân can thiệp ECMO.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung lấy mẫu xét nghiệm diện rộng.
Từ ngày 23 tháng 8.
Do đó trong 2 tuần qua, số ca F được phát hiện tăng cao.
Trung bình mỗi ngày có đến hơn 5.300 ca F được phát hiện.